Tại Quảng Trị, nắng nóng với nền nhiệt từ 39 đến 41 độ cùng với gió Tây Nam thổi mạnh nên lượng nước bốc hơi nhiều, gây nên hiện tượng khô nóng và thiếu nước nghiêm trọng.
Tại các hồ thủy lợi lớn nhỏ ở tỉnh Quảng Trị thì mực nước đang ở mức rất thấp.
Nhiều diện tích lúa và các cây trồng khác thì đang bị hạn và cháy, không thể cứu được.
Các hồ thủy lợi lớn ở huyện Gio Linh như Trúc Kinh, Kinh Môn đang ở mức dưới 25% dung tích thiết kế.
Riêng hệ thống sông Cánh Hòm của huyện hiện ở mức khô hạn.
Nguồn nước tưới cho hàng trăm hecta lúa của huyện Gio Linh đang dần cạn kiệt.
Hiện ở tỉnh Quảng Trị, những địa phương bị hạn nặng nhất là Vĩnh Linh với hơn 450 hectare, Gio Linh hơn 550 hectare và Cam Lộ là gần 260 hectare. Ngay từ đầu vụ thì công ty đã tổ chức là.

nhiều diện tích lúa và các cây trồng khác thì đang bị hạn và cháy không thể cứu được
nhiều diện tích lúa và các cây trồng khác thì đang bị hạn và cháy không thể cứu được